Cũng giống như An Giang ngày hôm qua, khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Hàng trăm người dân cũng đã tự di chuyển về Kiên Giang bằng xe máy.
Để đảm bảo an toàn cho công dân, đặc biệt là không để nguy cơ dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Chính quyền tỉnh An Giang đã bố trí lực lượng túc trực tại các chốt cửa ngõ.
Để đón và làm các thủ tục theo quy định trước khi cho họ về nhà.
Chiều và tối ngày 1 tháng 10, có hàng trăm công dân của Kiên Giang và các tỉnh Cà Mau.
Bạc Liêu, Hậu Giang về từ thành phố Hồ Chí Minh bằng xe máy.
Được phía công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ dẫn đoàn đưa về địa bàn giáp danh.
Địa bàn tỉnh Kiên Giang trên quốc lộ 80 thuộc huyện Tân Hiệp.
Lường trước được sự việc này, chính quyền huyện Tân Hiệp đã huy động lực lượng.
Mà chủ công là công an và y tế, tiếp đón và đưa về khu cách ly tập trung của huyện.
Tại đây, lực lượng công an đã trực tiếp phân loại công dân từng địa bàn.
Để bố trí nơi nghỉ tạm thời, đồng thời giao cho lực lượng y tế.
Thực hiện xét nghiệm nhanh COVID-19 đối với công dân thường trú tại tỉnh Kiên Giang.
Sau khi hay được cái thông tin là sẽ có một đoàn người ở các tỉnh miền Tây về.
Đổ về có thể trên quốc lộ 80, đối Tân Hiệp là cửa ngõ.
Chúng tôi đã nhanh chóng là họp là ban chỉ huy lại để phân công các lực lượng.
Chốt chặn đồng thời làm tắt tư tưởng bà con để giữ yên trật tự.
Để chúng tôi phân loại, xét nghiệm nhanh.
Đối với những công dân ở địa bàn tỉnh Kiên Giang, sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì được phân loại và đưa về các khu cách ly của tỉnh.
Đóng trên địa bàn thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành để cách ly y tế trong thời gian 7 ngày.
Và thực hiện xét nghiệm covid mười chín ba lần nếu có kết quả âm tính.
Thì cho về địa phương và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà.
Còn đối với công dân các tỉnh khác thì lực lượng cảnh sát giao thông và quân đội.
Sẽ dẫn đoàn hoặc dùng xe ô tô chở họ về đến địa bàn giáp danh để giao lại cho địa phương.
Nơi họ thường trú tiếp nhận.
Nhìn chung, việc đón tiếp bà con tự về quê tại cửa ngõ huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Diễn ra chú đáo và an toàn.
Về công tác mà chuẩn bị đón bà con thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị thức ăn nhanh.
Rồi nước uống, rồi cũng giữ trật tự để cho bà con có cái chỗ ngồi ổn định.
Nhìn chung đến giờ này thì chúng tôi kiểm soát rất là tốt.
Bà con cũng phấn khởi, rất là an tâm và tin tưởng vào cái sự.
Điều hành, lãnh đạo cũng như chỉ đạo đưa đón bà con về trong cái đợt này.
Được biết, những người tự về quê bằng xe máy đợt này đa phần là người có hoàn cảnh khó khăn.
Đi làm công nhân, nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 bùng phát mạnh tại tp hcm.
Và Bình Dương. Các nhà máy công ty đóng cửa nên họ bị mất việc làm.
Cộng với việc giãn cách phòng chống dịch ở hai địa phương này quá lâu.
Nên họ không có tiền đóng cho chủ nhà trọ nên đã tự chạy xe máy về quê. Cũng hoàn cảnh khổ nghèo đi, hai vợ chồng đi làm 3 tháng nay thất nghiệp rồi, có ba đứa con gửi nhà cho bà nội, khổ quá trời khổ rồi, khổ quá mới liều mới đi.
Tới địa phương thấy cũng mừng dữ lắm luôn. Trong chiều tối ngày mùng 1 và rạng sáng ngày mùng 2 tháng 10.
Hàng trăm công dân từ thành phố Hồ Chí Minh tự đi xe máy về quê.
Tại các cửa ngõ trên tuyến cao tốc Lộ Tẻ, Rạch Sỏi thuộc huyện Châu Thành.
Và trên tuyến quốc lộ 61 thuộc địa bàn giáp danh giữa huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang và tỉnh Hậu Giang.
Cũng được lực lượng công an và chính quyền địa phương nơi đây hỗ trợ kịp thời.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang đã dẫn đoàn cho gần 100 xe máy.
Với gần 200 công dân tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu về đến địa bàn giáp danh.
Để bàn giao cho chính quyền tỉnh bạn tiếp nhận và hỗ trợ bà con về quê được an toàn.